Ban chỉ đạo của Chính phủ về xử lý các tồn tại yếu kém tại một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc ngành công thương đã họp với các bộ ngành đánh giá tình hình thực hiện đề án xử lý các dự án theo quyết định số 1468 của Thủ tướng Chính phủ.
Kết thúc năm 2017, việc triển khai đề án xử lý các tồn tại yếu kém tại một số dự án doanh nghiệp chậm tiến độ, kém hiệu quả thuộc ngành công thương cơ bản đạt mục tiêu đề ra.
Năm nhà máy đã đi vào sản xuất, khắc phục dần thua lỗ.
Qua hơn một năm quyết liệt xử lý, tháo gỡ khó khăn cho các dự án, nhà máy đang đắp chiếu, Phó Thủ tướng Vương Đình Huệ cho biết, Ban chỉ đạo các bộ, ngành đã xử lý được nhiều việc.
Bức tranh của 12 dự án nhà máy yếu kém, thua lỗ đã khả quan sáng sủa hơn.
Tuy nhiên, đây mới chỉ là kết quả bước đầu khi còn những khó khăn nổi lên như việc xử lý tranh chấp hợp đồng EPC, quyết toán các dự án.
Khó khăn trong thu xếp vốn lưu động.
Phó Thủ tướng nhấn mạnh quan điểm chính phủ kiên quyết không dùng ngân sách để cứu các dự án.
Đối với đề nghị của Chủ tịch PVN sử dụng vốn của tập đoàn này để vực dậy các dự án, Phó Thủ tướng cho biết còn đang vướng quy định của luật quản lý sử dụng vốn nhà nước đầu tư vào sản xuất, kinh doanh tại doanh nghiệp.
Bộ Công Thương cần đề xuất tới Thường trực Chính phủ xem xét, làm rõ quy định về việc đầu tư, kinh doanh vốn nhà nước tại doanh nghiệp. Mục tiêu là nhiều giải pháp đối với cái đề án này. Sách về thương mại.
Ngày 26 tháng 2, Phó Thủ tướng Chính phủ Vũ Đức Đam cùng đoàn công tác đã có buổi làm việc với lãnh đạo tỉnh Quảng Trị.
Phát biểu ý kiến tại buổi làm việc, Phó Thủ tướng Vũ Đức Đam biểu dương những kết quả đạt được của tỉnh Quảng Trị trong năm qua, nhất là hoàn thành các chỉ tiêu cơ bản về phát triển kinh tế xã hội, các lĩnh vực văn hóa, y tế, giáo dục, công tác đền ơn đáp nghĩa và thực hiện chương trình an sinh xã hội có những chuyển biến tích cực.
An ninh quốc phòng được củng cố, trật tự an toàn xã hội được giữ vững.
Tuy nhiên, Phó Thủ tướng nhấn mạnh, Quảng Trị vẫn là tỉnh còn nhiều khó khăn, quy mô nền kinh tế nhỏ, nguồn vốn đầu tư còn phụ thuộc vào sự hỗ trợ của Trung ương.
Công tác giảm nghèo chưa thực sự bền vững, tỉnh cần sự quan tâm, giúp đỡ của các bộ ngành trên một số lĩnh vực để không ngừng phát triển.
Về các kiến nghị của tỉnh Quảng Trị, Phó Thủ tướng đề nghị các bộ, ngành và các đơn vị liên quan phối hợp với tỉnh xây dựng các đề án, có các giải pháp tháo gỡ phù hợp, trình Chính phủ xem xét quyết định.
Chiều ngày 26 tháng 2 tại Hà Nội, Bộ Y tế tổ chức lễ tiếp nhận bản sao thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi Hội nghị cán bộ y tế đầu năm 1955. Nhân dịp 60.
Ba năm ngày thầy thuốc Việt Nam, 27 tháng 2 năm một nghìn.

Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước trao tặng Bộ Y tế phiên bản bức thư của Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi ngành y tế như một món quà thay cho lời tri ân tới những người làm công tác chăm sóc sức khỏe nhân dân.
Bức thư được Chủ tịch Hồ Chí Minh gửi Hội nghị cán bộ y tế tổ chức vào ngày 27 tháng 2 năm 1955.
Với ý nghĩa sâu sắc của bức thư, ngày 6 tháng 2 năm 1985, Hội đồng Bộ trưởng, nay là Chính phủ, đã ban hành quyết định lấy ngày 27 tháng 2 hàng năm là ngày Thầy thuốc Việt Nam.
Bức thư này đang được lưu giữ trong khối tài liệu lưu trữ Bộ Y tế.
Hồ sơ hội nghị cán bộ toàn ngành y tế được tổ chức tại Hà Nội từ ngày 21 tháng 2 đến ngày 2 tháng 3 năm 1955 đang được bảo quản tại Trung tâm Lưu trữ Quốc gia 3 thuộc Cục Văn thư và Lưu trữ Nhà nước.
Thưa quý vị, chiều ngày hôm nay, Bệnh viện Mắt Trung ương cho biết giác mạc của em bé Hải An 7 tuổi được gia đình hiến tặng sau khi em qua đời vì căn bệnh ung thư đã được tiến hành ghép cho hai người.
Bị sẹo giác mạc cả hai mắt, gần 70 năm cuộc đời chỉ nhìn thấy bóng tối. Bệnh nhân này chưa bao giờ nghĩ rằng mình có một ngày lại được nhìn thấy ánh sáng.
Nhờ có giác mạc của thiên thần nhỏ Hải An mà từ ngày hôm nay bà sẽ lại có thể nhìn thấy được.
Thế giới xung quanh mình.
Tôi sung sướng quá và tôi rất là hạnh phúc được nhờ được bé đã hiến giác mạc cho tôi và gia đình nhà bé đã dũng cảm, và chúng tôi cũng xin trân trọng gia đình nhà bé và bố mẹ bé để tôi có một cái viên ngọc sáng để tôi đi lại, tôi trông xa trông gần tôi phấn khởi lắm.
Còn đối với nam bệnh nhân này, lâu nay thị lực của anh chỉ đủ để có thể đếm được ngón tay của mình.
Anh cũng như cả nghìn bệnh nhân khác đang chờ từng ngày để có thể được cảm nhận cuộc sống bằng đôi mắt chính mình.
Và nhờ có nghĩa cử cao đẹp của Hải An, mong ước của anh đã trở thành hiện thực.
Tôi bị tình trạng như này là kéo dài trong vòng cách đây 8 năm đấy. Và khi.
Bác sĩ thông báo nên là tôi cảm thấy rất là may mắn, hạnh phúc.
Các bác sĩ Bệnh viện Mắt Trung ương đã hội chẩn cho 4 bệnh nhân bị bệnh lý giác mạc đang chờ được ghép để chọn ra hai người thích hợp nhất với giác mạc của em bé.
Đây là hai trong số hơn 1.000 bệnh nhân đang chờ ghép giác mạc tại Bệnh viện Mắt Trung ương đến thời điểm hiện tại.
Sau ca ghép trong khoảng một tiếng vào chiều nay, cả hai trường hợp sẽ có thể nhìn rõ hơn bằng một mắt.
Chúng tôi đã đánh giá cái giác mạc của cháu đã hiến thì cho thấy là cái tế bào nội mô rất là tốt, cái lượng tế bào nội mô nhiều và giác mạc trong và đủ chất lượng để ghép cho bệnh nhân.
Trên thực chất thì giác mạc nó là cái mô trong suốt, nó không có mạch máu.
Vì vậy với một cháu bé 7 tuổi thì cái giác mạc nó cũng phát triển tương đối tốt và chúng ta nó có sự tương tương hợp, tương thích với cái giác mạc của người lớn, cho nên chúng ta hoàn toàn có thể ghép được.
Sau khi nhận được thông báo từ Trung tâm Điều phối ghép mô tạng về trường hợp hiến tặng giác mạc của cháu bé 7 tuổi, chúng tôi cảm thấy rất là xúc động.
Một mặt thì chúng tôi cũng rất cảm thông và chia sẻ với nỗi đau của gia đình, nhưng chúng tôi cũng thấy đây là một cái hành động hết sức là nhân ái và cần được phổ biến cũng như cần được thực hiện những cái di nguyện của cháu cũng như của gia đình.
Chúng tôi cũng mong muốn là cộng đồng xã hội chúng ta sẽ hưởng ứng những cái.
Các bác sĩ Viện Mắt Trung ương đã cố gắng trong thời gian sớm nhất thực hiện ca phẫu thuật để có thể mang ánh sáng đến cho những người thiệt thòi theo như di nguyện của em bé.
Bé Hải An bị phát hiện mắc căn bệnh u thần kinh đệm cầu não.
Trong những ngày điều trị căn bệnh quái ác, em có một tâm nguyện được hiến tạng cho những người bị bệnh.
Và hôm nay, nghĩa cử cao đẹp của em đã mang lại ánh sáng, mang lại một cuộc đời mới cho hai con người.
Người dân vùng chè đặc sản Tân Cương lại tưng bừng tổ chức lễ hội Hương sắc trà xuân tại không gian văn hóa trà.
Xã Tân Cương, thành phố Thái Nguyên, tỉnh Thái Nguyên, nhằm tôn vinh cây chè cũng như quảng bá giới thiệu về thế mạnh.
Giá trị của chè đặc sản Tân Cương, Thái Nguyên.
Lễ hội năm nay được tổ chức với nhiều hoạt động thiết thực và ý nghĩa như thi rước cây tre cổ.
Thi sao chè, vò chè bằng phương pháp thủ công.
Đây cũng là hoạt động lớn của tỉnh nhằm quảng bá thương hiệu chè Tân Cương và lưu giữ bản sắc văn hóa trà địa phương.
Vùng chè đặc sản Tân Cương được tỉnh Thái Nguyên ra quyết định công nhận điểm du lịch địa phương từ năm 2000.
Điều này đã đáp ứng sự mong đợi, kỳ vọng của người trồng chè.
Cũng như du khách gần xa, qua đó thúc đẩy du lịch Thái Nguyên phát triển.
Đóng góp vào sự phát triển kinh tế xã hội chung của địa phương.
vùng trẻ đặc sản tân cương gồm các xã tân cương phúc triều phúc xuân thịnh đức quyết thắng và phúc hà
có giá trị sản phẩm bình quân đạt khoảng sáu trăm linh tám trăm linh triệu đồng một hectare
Trải nghiệm tự mình hái trà, tự mình tham quan và sản xuất chế biến ra những cái cân chè. Vùng chè đặc sản Tân Cương gồm các xã Tân Cương, Phúc Trìu, Phúc Xuân, Thịnh Đức, Quyết Thắng và Phúc Hà có giá trị sản phẩm bình quân đạt khoảng 600 đến 800 triệu đồng một hectare.
Với mục tiêu phát triển thương hiệu vùng chè đặc sản Tân Cương, vùng sản xuất chè an toàn.
Nhiều năm qua, thành phố Thái Nguyên đã hỗ trợ nâng cao năng suất, chất lượng và năng lực thị trường cho người sản xuất.
Thu hút đầu tư nước ngoài vào phát triển vùng nguyên liệu gắn với công nghiệp chế biến với các sản phẩm trà nổi tiếng của địa phương.
Nhờ đó các sản phẩm trà của địa phương ngày càng đa dạng, an toàn, chất lượng ngày càng nâng lên.
Thái Nguyên phát triển như vậy, công nghiệp, du lịch, song vẫn quan tâm chăm lo khu vực nông nghiệp.
Thái Nguyên đã chăm lo, duy trì, phát huy truyền thống những nhóm hàng đặc sản, trong đó có cây chè của chúng ta.
Cùng với chăm lo với cái vùng nguyên liệu thì tỉnh nhà cũng đã chú ý đến cái liên kết chuỗi sản xuất.
Từ vùng sản xuất.
Từ công nghệ chế biến, từ chăm lo đến phát triển thị trường.
Do đó, thương hiệu chè của Thái Nguyên chúng ta không chỉ nổi tiếng ở đất nước Việt Nam.
Mà chúng ta còn tham gia góp phần xuất khẩu đi thế giới.
Cây chè và các sản phẩm trà không chỉ mang lại giá trị về mặt kinh tế.
Mà còn mang đậm bản sắc văn hóa dân tộc.
Trong thời gian tới, thành phố Thái Nguyên tiếp tục tập trung triển khai có hiệu quả.

Án phát triển vùng chè đặc sản Tân Cương với phương châm xây dựng vùng sản xuất chè an toàn.
Nâng cao năng lực thị trường, vai trò liên kết các doanh nghiệp.
Các hợp tác xã chè với người nông dân trong sản xuất nguyên liệu.
Góp phần đưa hương vị sản phẩm chè Thái Nguyên ngày một vươn xa.
Vừa tiến hành đại hội bỏ phiếu thông qua thỏa thuận thành lập chính phủ liên minh.
Với Đảng Trung tả Dân Chủ Xã hội.
Đây là động thái được cho là sẽ giúp cho bà Merkel tiến gần hơn.
Tới nhiệm kỳ thủ tướng thứ tư liên tiếp của mình.
Tại đại hội của đảng CDU, Thủ tướng Merkel đã tiếp xúc với các thành viên của đảng.
Trước khi tiến hành cuộc bỏ phiếu thông qua thỏa thuận liên minh.
Các đảng viên sẽ bỏ phiếu bầu bà Annegret Kramp-Karrenbauer.
Thủ phủ của bang Saarland, bang nhỏ nhất tại Đức.
Vào vị trí tổng thư ký của đảng CDU.
Bà Karen Bauer được Thủ tướng Merkel đề cử.
Thay thế ông Peter Tauber, người đã xin nghỉ vì lý do sức khỏe.
Bà cũng được xem là người sẽ kế vị Thủ tướng Merkel trong tương lai.
Là người luôn đấu tranh và ủng hộ mạnh mẽ chính sách mức lương tối thiểu.
và quyền lợi của người lao động.
Đại hội của đảng CDU lần này diễn ra chỉ một ngày.
Sau khi Thủ tướng Merkel công bố danh sách 6 bộ trưởng thuộc đảng CDU của bà.
Tham gia vào chính phủ mới.
Giới phân tích nhận định động thái của Thủ tướng Merkel được.
Là xoa dịu những người chỉ trích.
Vốn muốn bà có hướng đi mới, giữ lại những người có năng lực.
Đồng thời cũng là hình thức đổi mới nhân sự trong chính phủ tới đây.
Cũng trong ngày hôm nay, Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc.
Đã khai mạc kỳ họp kéo dài 3 ngày tại thủ đô Bắc Kinh.
Để thảo luận về nhân sự của chính phủ.
Và kế hoạch sắp xếp lại các cơ quan Đảng và nhà nước.
Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc đã thảo luận về nhân vật kế nhiệm.
Thống đốc Ngân hàng Trung ương Trung Quốc.
các vị trí sẽ được thảo luận
Sẽ được trao cho Ủy viên Quốc vụ Dương Khiết Trì và Ngoại trưởng Vương Nghị.
Hội nghị cũng sẽ thảo luận việc đưa một cơ quan chống tham nhũng mới.
Vào hiến pháp trong kỳ họp lần này.
Trong bối cảnh Trung Quốc chuẩn bị thành lập cơ quan này trong năm nay.
Để hợp nhất các bộ máy chống tham nhũng thành một cơ quan thống nhất.
Hội nghị Trung ương Đảng Cộng sản Trung Quốc lần này.
Diễn ra trước thềm kỳ họp thường niên của Đại hội đại biểu Nhân dân toàn quốc.
Tức Quốc hội Trung Quốc, dự kiến sẽ bắt đầu vào ngày 5 tháng 3 tới.
Trong kỳ họp sắp tới của Quốc hội.
Việc sửa đổi hiến pháp dự kiến sẽ được thảo luận và thông qua.
Tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Hàn Quốc Moon Jae-in trong tuần vừa qua.
Đã tăng mạnh so với một tuần trước đó.
Với việc Hàn Quốc tổ chức thành công Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Kết quả khảo sát do hãng Remeter thực hiện và công bố ngày 25 tháng 2 cho thấy.
Tỷ lệ ủng hộ Tổng thống Moon Jae in đạt sáu mươi.
Đây là lần đầu tiên trong vòng 5 tuần qua, con số này vượt mức 65. 특히.
Tỷ lệ ủng hộ nhà lãnh đạo Hàn Quốc đã tăng trở lại.
Sau khi có nhiều ý kiến cho rằng việc Triều Tiên tham gia Olympic mùa đông Pyeongchang 2018.
Dường như đã giúp bảo đảm sự an toàn của sự kiện thể thao này.
Cũng như thúc đẩy tiến trình hòa giải giữa hai miền Triều Tiên.
Cũng theo kết quả khảo sát, trong số 2.510 người trưởng thành được hỏi.
Có 28,9% bày tỏ không tán thành cách mà Tổng thống Moon.
Xử lý các vấn đề đối nội, giảm 2,6% so với một tuần trước đó.
Nga bắt đầu khởi động sản xuất tổ hợp tên lửa phòng không tầm xa S-500.
Dự kiến sẽ được đưa vào biên chế cho quân đội nước này vào năm 2020.
Theo Phó Thủ tướng Nga Dmitry Rogozin, ngoài việc sản xuất các thiết bị cấu thành.
Liên tổ hợp tên lửa S-500 trên khung gầm tự hành và xe kéo.
Mỗi năm, Nga còn sản xuất thêm hàng nghìn quả đạn tên lửa.
Cho hệ thống này. Hệ thống S-500 được đánh giá là sẽ vượt trội so với vũ khí cùng loại trên thế giới.
S-500 được thiết kế có thể thực hiện cả nhiệm vụ phòng không và đánh chặn tên lửa đạn đạo với tầm bắn 400 km.
Ngoài ra, S-500 còn được phát triển để bắn hạ vệ tinh ở quỹ đạo thấp quay quanh trái đất.
Cũng như các mục tiêu trong không gian.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự cuối ngày của truyền hình nhân dân.